Nắng hạn gay gắt kéo dài trong thời gian qua đã khiến lượng nước của hầu hết các hồ chứa thủy lợi.
Cung cấp nước ngọt tại Bình Định ở dưới mực nước chết.
Hiện tại thì toàn tỉnh Bình Định có hơn 10.000 hộ dân với gần 43.000 người.
Đang đối mặt với tình trạng thiếu nước sinh hoạt nghiêm trọng.
Hồ Mỹ Bình là hồ nước ngọt lớn nhất huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Ngoài chức năng cung cấp nước cho nông nghiệp, hồ còn cấp nước sạch cho nhà máy nước Tam Quan.
Tuy nhiên hơn một tháng nay, hồ đã khô cạn, xuống mực nước chết.
Nhà máy phải sử dụng vòi rồng ra giữa hồ để hút những giọt nước cuối cùng.
Hàng ngàn hộ dân ở lân cận cũng đang đứng trước nguy cơ thiếu nước trầm trọng.
15 năm nay là đợt khô cạn này là khô cạn kiệt nhất của mười mấy năm giờ.
Nếu mà trời mà không mưa thì khả năng là nhà máy là trong 10 đến 15 hôm nữa.
Là sẽ có khả năng là ngừng hoạt động, đóng cửa.
Còn đây là đầm Trà Ổ, rộng khoảng
còn đây là đầm trà ổ rộng khoảng một hai trăm linh hectare nằm trên địa bàn huyện phù mỹ
Theo ghi nhận, diện tích lớn của đầm đã khô cạn đáy.
Mưu sinh của hàng ngàn hộ dân tại bốn xã lân cận đang hết sức khó khăn.
Từ nhỏ tới lớn tôi mới thấy cái đầm năm nay là nó hạn khô cạn cỡ đây.
Trước hết là phục vụ về nông nghiệp là không có nước, thủy sản là khô cằn.
Không có một cái con gì thu hoạch nữa.
Cho nên là đời sống của bà con nhân dân ở đây là vất vả về nước.
Đầm khô cạn khiến mức nước ngầm ở vùng này cũng xuống thấp.
Các giếng đào đều không còn nước.
Hàng ngày, người dân phải mua nước bình để uống.
Còn nước sinh hoạt, tắm giặt thì phải đóng máy khoan.
Nhiều hộ phải xin nước hàng xóm để dùng.
Khu vực của xóm 3 thì thiếu nước rất trầm trọng.
Do đó hôm nay gia đình tôi phải mướn người để đi đóng một cái giếng.
Với điều chiều sâu của cái giếng là từ 12 đến 15 mét.
Trước tình hình thiếu nước nghiêm trọng tại nhiều địa phương.
Hiện Ủy ban nhân dân tỉnh đã lên phương án hỗ trợ người dân về ngắn hạn.
Trước mắt thì Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh.
Rồi là công an tỉnh hiện nay cũng đã tiếp cận đến từng hộ.
Và cái nhu cầu của từng vùng thì Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh để sẽ mang nước.
Tức là lấy ở nước ở một số các cái dự án của các cái nhà máy nước khác mà hiện nay đang có.
Để mà chuyên chở tới đây để phục vụ cho bà con.
Hiện Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định.
Cũng đã chỉ đạo đối với những vùng thiếu nước sinh hoạt ở xa nguồn cấp nước thì hỗ trợ khoan giếng, đào giếng.
Với những vùng đã sử dụng nước sạch nhưng do thiếu nguồn nước thì chở nước sạch bằng xe chuyên dùng đến cấp cho người dân.
Đối với vùng thiếu nước gần công trình cấp nước tập trung thì tổ chức mở mạng cấp nước.
Các đơn vị vận hành các nhà máy cấp nước phải tổ chức vận hành đạt hoặc vượt công suất thiết kế để kịp thời cấp nước sinh hoạt cho người dân.